Tắt đám cháy. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 5 tháng 1, người dân phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội tại xưởng gỗ trên đường Tô Ký, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn nên hô hoán, đồng thời trình báo các cơ quan chức năng.
Rồi mọi người cùng nhau tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành. Lửa bùng lên dữ dội bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Nhiều người hỗ trợ đưa tài sản ra ngoài nhưng chỉ được một phần, toàn bộ khu vực bị mất điện.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến 20 giờ 30 phút đám cháy vẫn chưa được dập tắt. Vụ cháy không có thương vong về người nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Trong khi đó, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận cho biết đang phối hợp với các đơn vị liên quan khắc phục việc tua biên điện gió bất ngờ bốc cháy.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua.
Tua biên điện gió cao gần 100 mét nằm trên địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thời điểm trên, công nhân của nhà máy phát hiện tua bin có khói đen phát ra, kèm theo đó là cột khói bốc cao và tiếng nổ lớn.
Tua bin và các cánh quạt sau đó đã bị cháy hoàn toàn. Các công nhân sau đó đã gọi lực lượng chữa cháy ứng cứu.
Tuy nhiên, tua bin cháy nằm ở độ cao gần 100 mét nên công tác chữa cháy gặp nhiều trở ngại.
Hiện tại các kỹ sư công nhân của nhà máy phong điện Bình Thạnh đang khắc phục sự cố.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương cho biết, vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất gia công hàng may mặc.
Phát hiện thu giữ hơn 19.630 sản phẩm quần áo giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra kho hàng tại đường số 18, khu dân cư Vĩnh Phú.
Phú 2, phường Vĩnh Phú, thị xã Thuận An.
Ông Tống Văn Thứ làm chủ, phát hiện tại cơ sở này đang sản xuất gia công quần áo của các thương hiệu nổi tiếng.
Lực lượng công an đã thu giữ được trên 19.000 sản phẩm là quần áo thành phẩm có in logo các thương hiệu nổi tiếng.
Cùng với nhiều máy may, máy in, máy ép nhãn hiệu, 1.200 sản phẩm quần áo chưa thành phẩm.
Thu giữ tại kho của cơ sở này 10.578 kg vải cây nguyên liệu.
Làm việc với cơ quan công an, ông Thứ cho biết cơ sở của ông hoạt động từ tháng 6 năm 2019, chuyên sản xuất và gia công quần áo.
Sau đó đóng logo các thương hiệu nổi tiếng lên rồi bán ra thị trường.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, việc trang bị lắp đặt hệ thống camera an ninh ở các địa phương đã phát huy được hiệu quả tích cực.
Rất nhiều vụ vi phạm pháp luật đã được điều tra làm rõ, trong đó có sự giúp sức đắc lực từ những hình ảnh thu được từ camera an ninh.
Và mới đây, qua hệ thống camera an ninh này, lực lượng công an của phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đã kịp thời điều tra truy tìm và trả lại số tài sản bị rơi cho công dân là người nước ngoài.
Công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi vừa bàn giao số tiền hơn 7 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân.
Của chị Manilyn F. Carlo, quốc tịch Philippines, hiện đang làm việc tại thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, trong lúc đi siêu thị Coopmart Quảng Ngãi để mua hàng, chị Manilyn M. Carlos đã bỏ quên chiếc ví.
Trong đó có tiền và giấy tờ trên hàng ghế ngồi chờ.
Nhận được tin báo.
Công an phường đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy tìm, đồng thời tiến hành truy xuất tất cả các hình ảnh.
Từ hệ thống camera an ninh của phường, siêu thị và của nhà dân.
Với những chứng cứ không thể chối cãi, người nhặt được chiếc ví đã trả lại chiếc ví cho người bị mất.
Rất cảm ơn lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc truy tìm được giấy tờ và tài sản của tôi.
Tôi cũng nghĩ rằng khả năng tìm được là rất nhỏ bởi trong siêu thị có rất nhiều người đến mua bán.
Nên khó có thể tìm thấy.
Thế nhưng lực lượng công an vẫn tìm được tài sản và giấy tờ của tôi. Tôi rất cảm ơn.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ việc mà hệ thống camera an ninh đã hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an điều tra.
Xử lý các vụ vi phạm pháp luật.
Theo thống kê, từ tháng 9 năm 2019 đến nay, qua hệ thống camera an ninh, lực lượng công an phường Nguyễn Nghiêm.
Kịp thời đã giải quyết xử lý 3 vụ trộm cắp tài sản, 2 vụ cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Bước đầu thì xây dựng cái mô hình camera trên địa bàn một tổ dân phố với quy mô là 12 cái đầu.
Ở các tuyến đường chính của một tổ dân phố thì sau khi mà xây dựng thì nó đem lại cái hiệu quả.
Thứ nhất là nó xây dựng cái nếp sống văn minh đô thị.
Thứ hai là kịp thời phát hiện hai cái nhóm đối tượng là cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Và hai cái vụ trộm cắp.
Qua đó là nó tạo sự đồng tình ủng hộ của các cấp chính quyền địa phương.
Và quần chúng nhân dân.
Nên từ đó là Ủy ban nhân dân phường là chỉ đạo công an phường là xây dựng luôn cái đề án.
Là lắp đặt camera trên địa bàn phường từ nay đến Tết để bảo vệ Tết.
Vào dịp cuối năm, tình trạng trộm cắp sẽ diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng nghiện trộm cắp tài sản rất táo tợn.
Sẵn sàng thực hiện các vụ trộm giữa ban ngày và tại những nơi công cộng.
Chính vì vậy, ngoài cơ quan chức năng thì người dân, đặc biệt là các hộ kinh doanh.
Cần chú trọng trang bị hệ thống.
An ninh hay một số phương tiện báo động khác.
Để bảo vệ tài sản của mình, góp phần đảm bảo an ninh trật tự. Tiếp theo chương trình là chuyên mục điểm báo và biên tập viên Phương Thảo sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.

Con lấy chồng. Kịch bản do nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc chấp bút với mong muốn lấy câu "Ra duyên anh cưới em" làm tiếng cười đầu xuân, nhưng cũng không quên lồng ghép nhiều thông điệp về gia đình ấm áp.
Câu chuyện Tía ơi con lấy chồng xoay quanh hai gia đình của ông Năm và bà Sáu tại một cù lao yên bình.
Con đầu lòng của ông Năm, gái lớn, vai diễn của nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên, bị ngăn cản yêu con trai của bà Sáu bởi mang tiếng chữa hoang.
Kịch tính dâng cao khi út nhỏ, em trai của gái lớn, về quê cùng hai người bạn thân.
Và Út nhỏ cũng có những nỗi lòng không thể bày tỏ cùng tía mình.
Đến một ngày thì những hiểu lầm từ từ được sáng tỏ.
Hai Vũ, con trai của bà Sáu, đã dũng cảm chấp nhận và lấy người con gái mình thương.
Còn út nhỏ thì được bạn bè cũng như chị ruột động viên sống thật với chính mình.
Cái yếu tố mà Tía ơi con đi lấy chồng nó cũng là một cái cớ để cho một cái kết nó vui nhộn thôi.
Nhưng mà thật ra nói một cái câu chuyện vui, nhưng mà thật ra trong đây nó cũng có những cái mảnh đời.
Những cái số phận, cái góc độ dựng của Quốc á, thì là Quốc không muốn là nó đi sâu vào cái tuyến bi.
Mà ở nơi đó nó cho dù cái hoàn cảnh như thế nào đi chăng nữa.
Thì những cái con người trong cái kịch bản này họ đều có những cái ý chí vượt qua.
Họ cùng với những cái sự hỗ trợ, cái sự động viên của những người bạn.
Những người lớn bên bên cạnh thì họ đã tìm được chính họ.
Và họ cảm thấy họ yêu đời hơn, họ sống với đúng chất.
Với con người của họ hơn.
Điểm thay đổi lớn nhất trong lần dàn dựng Tía ơi con lấy chồng.
Là sự chắt lọc tuyến nhân vật đồng tính chuyển giới của biên kịch Hữu Quốc.
Nỗi lòng của Út Nhỏ, định kiến của ông Năm với nhân vật chuyển giới tên Nụ.
Và cả đôi bạn thân từ thành phố về là nét đổi mới trong kịch mục tại sân khấu nhỏ 5B.
Điểm tích cực sau đêm công diễn là khán giả tin vào câu chuyện của nhân vật.
Có sự cảm thông vào cuộc đời họ, chứ các nhân vật không chỉ được thêm thắt.
Để tạo tiếng cười vô tội vạ.
Lâm có một cái cơ hội rất là lớn, đó chính là thử sức trong một cái vai đại diện cho một cái cộng đồng LGBT.
Thì thiệt ra về cái tâm lý của Lâm trong cái vai này á.
Thì nó cũng sẽ mang cái sắc thái rất là đa chiều, hề hước cũng có, tâm lý cũng có, cảm xúc cũng có.
Cái hoàn cảnh của nhân vật của Lâm á, thì nó cũng khá là may mắn.
Bởi vì mặc dù trải qua rất là nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Thì cũng sau đó thì ba mẹ cũng đã ủng hộ.
Cho Lâm được sống đúng với lại cái giới tính của mình.
Thực sự ra cái mảng đồng tính á, nó không có xa lạ gì, nó không xa lạ gì.
Có một số người thì họ chưa hiểu.
Thì khi mà họ đem những cái số phận của những người đồng tính lên á.
Nó trở thành là một cái gì đó là nó khôi hài và nó giống như nó chế giễu á.
Còn riêng khi mà Quốc dựng những cái số phận đồng tính á.
Thì ở nơi đó phải có cái sự chia sẻ.
Những cái nụ cười họ mang đến mình phải chắt lọc những gì cần thiết mình đem lên sân khấu.
Mà tôi thấy là đa số những nghệ sĩ hài á, khi mà họ tiếp xúc được với cái thế giới này á.
Thì họ chắt lọc được những cái mảng miếng rất là tích cực, họ đem lên sân khấu.
Và nó trở thành những cái mảng miếng của các nghệ sĩ hài.
Mà thực ra nó chính là những mảng miếng của cái cộng đồng này.
Bên cạnh nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên, nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc hay Quốc Thịnh, Võ Ngọc Tân.
Là những cái tên quen thuộc với khán giả sân khấu nhỏ.
Kịch Tía ơi con lấy chồng giới thiệu nhiều diễn viên mới như Lâm Nguyễn Khánh Đăng.
Điểm nhấn khác của vở diễn là lần hóa thân vào bà Sáu giàu tình cảm của nghệ sĩ cải lương Tô Thiên Kiều.
Kịch bản Tía ơi con lấy chồng sẽ nằm trong kịch mục diễn Tết Canh Tý năm 2020.
Tại nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B, thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành văn bản về việc phun nước phun lửa cầu Rồng.
Vận hành nhịp quay cầu sông Hàn và ngừng cấp giấy phép thi công phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể cho phép phun nước phun lửa trên cầu Rồng trong các đêm 29 và 30 tháng Chạp năm Kỷ Hợi.
Và mùng 1 mùng 2 tháng Giêng năm Canh Tý.
Việc quay nhịp thông thuyền cầu sông Hàn thực hiện bắt đầu từ 23 h đến 24 h các ngày 25 tháng 1 và 26 tháng 1.
Tức là đêm mùng 1, mùng 2 Tết, tạm ngừng cấp phép thi công các công trình trên địa bàn thành phố.
Trừ các công trình phục vụ Tết và xử lý sự cố.
Kể từ ngày 16 tháng 1 đến hết ngày 3 tháng 2, tức là từ ngày 22 tháng Chạp đến hết ngày mùng 10 Tết.
Ubnd tp Đà Nẵng giao Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị tổ chức triển khai thực hiện.
Hàng loạt vi phạm trong lĩnh vực đất đai sẽ bị xử phạt nặng lên đến 1 tỷ đồng.
Theo quy định của Nghị định 91 của Chính phủ có hiệu lực kể từ ngày hôm qua, mùng 5 tháng 1.
Nghị định 91 sẽ thay thế cho Nghị định 102 của Chính phủ đã ban hành vào năm 2014.
Theo quy định mới, những trường hợp vi phạm.
Như là tự ý chuyển đổi đất trồng lúa sang đất ở, phân lô bán nền sai, lấn chiếm đất.
Chậm làm sổ đỏ cho cư dân là những vi phạm bị phạt nặng.
Cũng theo quy định, các chủ đầu tư vi phạm sau khi nộp phạt còn phải có biện pháp khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất.
Sở Công Thương Hà Nội khẳng định Tết năm nay người tiêu dùng vẫn được đáp ứng đầy đủ nhu cầu về thịt lợn và sẽ không có việc khan hiếm.
Thành phố Hà Nội chưa phải tính phương án nhập khẩu thịt lợn do nguồn cung mặt hàng này.
Đến thời điểm hiện tại cơ bản đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Theo tính toán, nhu cầu tiêu dùng thịt lợn trong 2 tháng Tết là khoảng 44.600 tấn thịt lợn hơi.
Trong khi đó, sản lượng lợn hơi xuất chuồng của thành phố cũng như khả năng cung cấp của các tỉnh lân cận.
Được Sở Công Thương Hà Nội khẳng định là đảm bảo đủ cho nhu cầu tiêu dùng.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng với chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.